chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé

Báo cáo của Ban Chỉ đạo 389 quốc gia chỉ rõ, trong 9 tháng đầu năm 2021, do nước ta tập trung toàn bộ lực lượng để bảo vệ, thắt chặt an ninh trên tất cả các khu vực để tổ chức những sự kiện chính trị quan trọng.
Bên cạnh đó, tình hình dịch bệnh COVID-19 bùng phát theo chiều hướng phức tạp trên cả nước.
Do đó, hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả nổi lên ở một số hành vi sản xuất, buôn bán các sản phẩm thiết bị, vật tư y tế phục vụ phòng chống dịch, chủ yếu không có hóa đơn, chứng từ, nguồn gốc xuất xứ.
Các lực lượng chức năng cả nước đã phát hiện và xử lý hơn 100.000 vụ vi phạm, thu nộp ngân sách hơn 7.500 tỷ đồng, khởi tố hơn 1.600 vụ án.
Kết luận hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Phạm Bình Minh đánh giá cao kết quả đạt được 9 tháng đầu năm cũng như trong quý 3.
Theo Ban chỉ đạo 389 quốc gia, trong thời gian tới, khi chúng ta từng bước nới lỏng giãn cách xã hội, mở cửa nền kinh tế, dự báo tình hình buôn lậu, gian lận thương mại, sản xuất hàng giả sẽ vẫn diễn biến phức tạp.
Đặc biệt, những tháng cuối năm là dịp Tết Nguyên đán, nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng cao.
Do đó, theo Phó Thủ tướng, chúng ta phải có nhiệm vụ ngăn chặn không làm ảnh hưởng đến việc phát triển kinh tế xã hội trong giai đoạn tới.
Tại hội nghị, Ban chỉ đạo đã trao quyết định bổ nhiệm Chánh Văn phòng Thường trực Ban chỉ đạo 389 quốc gia đối với đồng chí Lê Thanh Hải.
Đồng thời, Ban chỉ đạo đã thông báo quyết định kết thúc việc phái và thôi giữ chức Chánh Văn phòng Thường trực Ban chỉ đạo 389 quốc gia đối với đồng chí Đàm Thanh Thế.
Hội nghị cấp bộ trưởng ASEAN về vấn đề ma túy lần thứ.

Đã chính thức được khai mạc.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến do Campuchia chủ trì đăng cai tổ chức.
Đoàn đại biểu Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã tham dự và có bài phát biểu quan trọng.
Trong đó chia sẻ lập trường chung của ASEAN về thái độ không khoan nhượng đấu tranh phòng chống ma túy.
Theo đuổi mục tiêu lâu dài hướng tới một cộng đồng chung ASEAN không ma túy.
Và đề nghị trong thời gian tới, các quốc gia thành viên ASEAN cần tập trung thực hiện một số giải pháp nhằm thúc đẩy.
Và nâng cao hiệu quả hợp tác trong đấu tranh phòng chống ma túy.
Sau nghi thức chào cờ ASEAN, phát biểu khai mạc hội nghị, Thống tướng Kê Kim Yan, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống ma túy Campuchia đã nhấn mạnh, mặc dù chịu tác động bởi đại dịch COVID-19.
Tuy nhiên, tình hình ma túy tại khu vực ASEAN tiếp tục diễn biến khó lường.
Đặc biệt các đối tượng tội phạm luôn thay đổi phương thức thủ đoạn trong buôn bán vận chuyển ma túy.
Vì vậy, các quốc gia ASEAN cần đề xuất những hoạt động mang tính phù hợp, linh hoạt để ngăn chặn các hoạt động tội phạm sản xuất, vận chuyển ma túy.
Và các loại tiền chất, tăng cường chia sẻ thông tin hợp tác trong đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy trong khu vực.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Việt Nam chia sẻ lập trường chung của ASEAN về thái độ không khoan nhượng với ma túy.
Và theo đuổi mục tiêu lâu dài hướng tới một cộng đồng chung ASEAN không ma túy.
Với trách nhiệm của một nước thành viên, Việt Nam đã có những đóng góp tích cực vào các hoạt động chung của ASEAN.
Đặc biệt năm 2018, Việt Nam đã đăng cai tổ chức thành công AMMD 6 với nhiều văn kiện quan trọng được thông qua.
Thúc đẩy đối thoại và tạo điều kiện chia sẻ thông tin về tình hình ma túy bất hợp pháp trong khu vực.
Việt Nam với tư cách là chủ tịch cơ chế hợp tác của các bộ trưởng ASEAN về ma túy nhiệm kỳ.
Đã đại diện cho ASEAN trình bày.
Tuyên bố chung ASEAN về vấn đề ma túy tại phiên họp cấp cao của Ủy ban phòng chống ma túy Liên Hợp Quốc lần thứ 62.
Vào tháng 3 năm 2019 tại Viên Áo, Việt Nam cũng đã tham gia tích cực có trách nhiệm vào các hoạt động chung của nội khối.
Như ASOT 41, ASOT 42 phối hợp xây dựng các báo cáo đánh giá giữa kỳ kế hoạch hành động bảo vệ cộng đồng ASEAN.
Chống ma túy trái phép 2016-2025 và kế hoạch hợp tác ASEAN về đấu tranh phòng chống ma túy và sản xuất ma túy trái phép tại.
Một số giải pháp nhằm thúc đẩy và nâng cao hiệu quả hợp tác trong đấu tranh phòng chống ma túy đã được Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Trong đó ở cấp độ khu vực, các nước ASEAN cần tiếp tục duy trì, củng cố quan hệ hợp tác trên cơ sở xây dựng lòng tin chính trị.
Trong đấu tranh phòng chống ma túy, tiếp tục nâng cao hiệu quả hoạt động của các cơ chế hợp tác quốc tế hiện có.
Ở cấp độ quốc gia, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các bên cần chủ động thiết lập kênh trao đổi thông tin, triển khai các đợt cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm ma túy trên tuyến biên giới, tội phạm ma túy xuyên quốc gia.
Các nước ASEAN cần chủ động thích ứng trong trạng thái bình thường mới thông qua tổ chức các hội thảo, tập huấn trực tuyến để chia sẻ kinh nghiệm trong phòng chống ma túy.
Tăng cường phối hợp giao lưu hợp tác trong nội khối thông qua áp dụng hộ chiếu vaccine, thỏa thuận làn xanh.
Tăng cường hợp tác với các nước đối tác, đối thoại ASEAN trong lĩnh vực nâng cao năng lực cho lực lượng hành pháp và hỗ trợ trang thiết bị.
Phương tiện kỹ thuật phục vụ cho công tác phòng chống ma túy.
Đồng thời các nước ASEAN cũng cần tiếp tục thể hiện sự đoàn kết, thống nhất trong việc thể hiện quan điểm lập trường đối với chính sách kiểm soát ma túy toàn cầu.
Đóng góp tiếng nói xây dựng vào nỗ lực chung của cộng đồng quốc tế.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh cần tiếp tục thể hiện một.
Tinh thần hợp tác và chia sẻ trách nhiệm cao hơn nữa để ngăn chặn đẩy lùi tội phạm, tệ nạn ma túy trên toàn cầu và hạn chế thấp nhất hậu quả để lại cho xã hội.
Chính phủ Việt Nam cam kết tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các nước thành viên ASEAN trong đấu tranh phòng chống ma túy.
Mong muốn các nước và tổ chức quốc tế tiếp tục dành sự quan tâm hỗ trợ Việt Nam thực hiện thành công công tác phòng chống ma túy.
Việt Nam nhất trí cao đối với các nội dung đề ra và tin tưởng rằng kết quả của hội nghị AMMD 7.
Sẽ thể hiện cam kết chính trị cấp cao.
cho asean trong phòng chống ma túy giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi năm
Tại hội nghị, các nhà lãnh đạo cũng tập trung thảo luận một số nội dung chính về tình hình phát triển trong khối ASEAN.
Kết quả hội nghị quan chức cấp cao ASEAN về vấn đề ma túy lần thứ 41, 42 và các báo cáo đánh giá giữa kỳ về kế hoạch hành động ASEAN.
phân đấu bảo vệ cộng đồng chống tệ nạn ma túy hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi năm
2016-2025, kế hoạch hợp tác ASEAN đấu tranh phòng chống sản xuất và mua bán ma túy bất hợp pháp.
Tại khu vực Tam Giác Vàng 2020.
Hội nghị cũng đã thông qua tuyên bố chung của Chủ tịch AMMD 7, trong đó tái khẳng định cam kết của ASEAN.
Trong việc ủng hộ hợp tác khu vực thực hiện hóa mục tiêu vì ASEAN không ma túy.
Sáng nay, Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã chủ trì kỳ họp thứ 5.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Kỳ họp, Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương thảo luận cho ý kiến báo cáo kết quả công tác.
Giữa hai kỳ họp của Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Trong đó, đánh giá giữa hai kỳ họp từ ngày 13 tháng 7 năm 2021 đến nay.
Thường trực Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã giúp Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Tham mưu chỉ đạo và tổ chức thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát với một khối lượng công việc rất lớn.
Tập trung tham mưu Đảng ủy Công an Trung ương.
Ban hành nghị quyết, chương trình công tác kiểm tra, giám sát và quy chế làm việc của Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Nhiệm kỳ 2020-2025. Chỉ đạo nghiên cứu xây dựng ban hành 18 văn bản quy chế, quy định, quy trình.
Thực hiện 24 kế hoạch kiểm tra, giám sát chuyên đề.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương đã thông qua báo cáo kết quả giám sát.
Đối với một tổ chức đảng, xem xét đề nghị thi hành kỷ luật đối với một số tổ chức đảng và một số đảng viên.
Có khuyết điểm vi phạm theo quy định.
Phát biểu kết luận kỳ họp, Thứ trưởng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương Trần Quốc Tỏ đánh giá.
Công tác chuẩn bị tài liệu phục vụ kỳ họp của Thường trực Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Đảm bảo chú đáo, bài bản, đúng quy trình, quy định.
Các đại biểu đã thẳng thắn trao đổi, thảo luận với tinh thần cầu thị, lắng nghe, góp ý cụ thể vào báo cáo.
Và quyết định các vấn đề theo thẩm quyền, góp phần vào chất lượng, hiệu quả của kỳ họp.
Sáng nay, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó Tổ công tác đặc biệt của Chính phủ.
Đã đến và làm việc tại Công an tỉnh An Giang về công tác cán bộ và trao tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Cho các tập thể cá nhân thuộc Công an tỉnh An Giang.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao vai trò, vị trí, tinh thần trách nhiệm.
Của lực lượng công an tỉnh An Giang trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Đồng chí đặc biệt đánh giá cao công tác truy vết khoanh vùng dập dịch của Công an tỉnh An Giang.
Khi thành lập các lực lượng truy vết 4 cấp, bóc tách F0 ra khỏi cộng đồng đã nhanh hơn dịch và đánh chặn dịch.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh An Giang đã đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm, đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Đã xử lý hình sự 10 vụ 11 đối tượng vi phạm trong công tác phòng chống dịch.
Tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người.
Tình hình phạm pháp hình sự xảy ra 152 vụ, giảm 15,08% so với cùng kỳ.
Triệt xóa 1.905 tụ điểm tệ nạn xã hội, xử lý hình sự 24 vụ, 67 bị can.
Phát hiện bắt giữ 1.174 vụ buôn lậu, buôn bán vận chuyển hàng cấm liên quan 542 đối tượng.
Đã xử lý hình sự 40 vụ, 58 đối tượng.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trao tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Cho tập thể công an thành phố Long Xuyên và Trung tá Nguyễn Thành Cương.
Cán bộ phòng an ninh đối ngoại công an tỉnh An Giang.
Có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Dịp này, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng đã trao tặng 1.000 bộ kit test nhanh kháng nguyên cho Công an tỉnh An Giang.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có thư khen gửi toàn thể cán bộ chiến sĩ công an xã thị trấn.
Đã không quản ngại khó khăn gian khổ vất vả ngày đêm, căng mình với nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Phòng chống dịch covid mười chín ở cơ sở, nội dung thư khen nêu rõ.
Thời gian qua, mặc dù trong điều kiện khó khăn, tình hình dịch COVID-19 diễn biến nhanh.
Phức tạp và nguy hiểm, nhưng toàn thể cán bộ chiến sĩ công an xã thị trấn.
Trên toàn quốc đã nêu cao tinh thần trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Tận tụy với công việc, không quản ngại khó khăn gian khổ, vất vả ngày đêm.
Căng mình với nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, phòng chống dịch COVID-19 ở cơ sở.
Nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Để lại những dấu ấn sâu đậm, hình ảnh đẹp trong lòng nhân dân.
Cụ thể, lực lượng công an xã thị trấn cùng một lúc phải thực hiện rất nhiều nhiệm vụ.
Như tổ chức nắm tình hình an ninh trật tự để tham mưu với cấp ủy chính quyền xã thị trấn.
Các chủ trương giải pháp bảo đảm an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tuyên truyền, hướng dẫn, kiểm tra đôn đốc các cơ quan đoàn thể, các tổ chức cá nhân.
Thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trực tiếp thực hiện công tác quản lý hành chính về trật tự xã hội, quản lý cư trú, quản lý dân cư.
Quản lý người nước ngoài, quản lý ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Quản lý vũ khí vật liệu nổ, tiền chất nổ, công cụ hỗ trợ, công tác phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ, ứng phó với sự cố thiên tai, thực hiện công tác nghiệp vụ cơ bản.
Quản lý giáo dục đối tượng, trực ban tiếp nhận tố giác tin báo về tội phạm.
Tổ chức bắt giữ người phạm tội quả tang, bắt truy nã, bảo vệ hiện trường, cấp cứu người bị nạn.
Thực hiện nhiệm vụ thi hành án hình sự, tuần tra kiểm soát, giữ gìn trật tự công cộng, trật tự giao thông.
Bảo vệ các sự kiện, trực tiếp gần dân, tiếp nhận, nghiên cứu, đề xuất xử lý giải quyết đơn thư.
Khiếu nại tố cáo, kiến nghị, phản ánh của công dân.
Đặc biệt, lực lượng công an xã thị trấn đã rất nỗ lực thực hiện nhiệm vụ xây dựng.
Quản lý cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cơ sở dữ liệu căn cước công dân.
Phối hợp với lực lượng y tế giả soát tổng hợp số người dân đã tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Để nhập vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, đảm bảo đúng đủ sạch sống.
Đồng thời phải thường trực 24 trên 24 giờ để thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
Trực tiếp tham gia tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19 và đều hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đồng thời, nhiều cán bộ chiến sĩ công an xã thị trấn đã tích cực tham gia phong trào hiến máu tình nguyện.
Với nghĩa cử cao đẹp, mỗi giọt máu cho đi, một cuộc đời ở lại và kịp thời cứu người bị đuối nước.
Tổ chức cưu mang giúp đỡ các cháu nhỏ mồ côi cha mẹ không nơi nương tựa, giáo dục các cháu.
Không bị kẻ xấu lôi kéo sa ngã vào các tệ nạn xã hội và vi phạm pháp luật.
Nhiều đồng chí đoàn viên thanh niên đã sung phong tự nguyện đi nhận công tác.
Tại các xã biên giới trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Đây là những hành động, việc làm thể hiện rõ nét về phẩm chất cách mạng của người công an nhân dân, bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ, thể hiện rõ.
Hành động lúc dân cần, lúc dân khó có công an, đặc biệt là ý chí quyết tâm, tinh thần chiến đấu bền bỉ và lòng trung thành tuyệt đối.
Của lực lượng công an xã thị trấn đối với Tổ quốc, với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận.
Đánh giá cao và biểu dương về những kết quả, thành tích và sự nỗ lực cố gắng.
Của toàn thể cán bộ chiến sĩ công an xã thị trấn trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, xây dựng quản lý cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cơ sở dữ liệu căn cước công dân và phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian qua.
Thời gian tới, tình hình an ninh trật tự ở địa bàn cơ sở sẽ còn diễn biến phức tạp.
Nảy sinh nhiều vụ việc cần sự vào cuộc rất tích cực của lực lượng công an xã thị trấn.
Do vậy, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị, nhất là giám đốc công an các địa phương.
Phải kịp thời quan tâm, động viên khen ngợi và có hình thức chăm sóc, đảm bảo sức khỏe cho cán bộ.
Chiến sĩ công an xã thị trấn để các đồng chí yên tâm vững vàng và tích cực hơn nữa trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Bảo đảm an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm, tham gia phòng chống dịch covid mười chín.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.